Dự báo khu vực Đông Băng Bắc Bộ bao gồm cả thủ đô Hà Nội sẽ có nắng nóng trở lại.
Với nhiệt độ trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh vùng núi phía Bắc dù chưa đạt mức nắng nóng diện rộng.
Song trời cũng khá là oi bức với mức nhiệt độ trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Sự phát triển trở lại của vùng thấp nóng phía Tây trong ngày mai sẽ khiến cho hiệu ứng gió phơn gia tăng hơn.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, dọc suốt các tỉnh miền Trung đều có chung trạng thái.
Thời tiết ít mưa, ban ngày trời nắng với nhiệt độ trưa và chiều mai ở khu vực các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Phú Yên vẫn ở mức nắng nóng gai gắt.
Nhiệt độ trong khoảng từ 37 đến 39 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục xảy ra nắng nóng đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao là từ 40 đến 41 độ.
Với Tây Nguyên và Nam Bộ, trong đêm nay cả Nam Bộ và Tây Nguyên chỉ còn mưa rào và rông.
Ở một vài nơi.
Chiều và tối mai mưa rông xuất hiện diện nhiều nơi ở khu vực Nam Bộ.
Và giải rác ở khu vực Tây Nguyên.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ tăng lên mức 30 ba mươi hai độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết tốt, trời không mưa, gió hướng nam cấp 4.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa bị giảm thấp còn 4 đến 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.